Thưa quý vị, qua công tác nghiệp vụ, Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Ba đối tượng gồm Hà Thị Thanh Trúc cầm đầu đường dây và Hoàng Thị Cẩm Lệ, Lê Văn Dưỡng cùng chú tại thành phố Huế.
Tại thời điểm bị bắt, Lệ thông qua ứng dụng Zalo nhận ghi số đề cho nhiều con bạc, trong đó có Dưỡng với số tiền.
Hai triệu đồng. Sau khi nhận ghi số đề cho các đối tượng, Lệ chuyển cho Trúc để thực hiện việc tổng hợp trong ngày.
Chỉ trong 4 ngày gần nhất, Trúc đã có hành vi tổ chức đánh bạc với số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Trúc khai nhận bắt đầu tổ chức đánh bạc từ tháng 10 năm 2023 và đến nay tổng số tiền giao dịch khoảng 19 tỷ đồng.
Công an thành phố Hà Nội cho biết đã bắt khẩn cấp nhóm 7 đối tượng do có hành vi bảo kê cưỡng đoạt tài sản tại khu vực chợ Long Biên.
Lực lượng công an xác định.
Trung bình mỗi ngày, nhóm đối tượng bảo kê ở chợ Long Biên, Hà Nội đã thu từ 10 đến 30 triệu đồng.
Hàng tháng thu từ 400 đến 500 triệu đồng, tương đương với khoảng 5 đến 6 tỷ đồng mỗi năm.
Theo tài liệu điều tra, có 28 người bị hại là các tiểu thương, người lái xe chở hàng đến khu vực chợ Long Biên.
Họ sẽ phải liên hệ với nhóm đối tượng và mất tiền để xin chỗ ngồi bán hàng.
Nhóm đối tượng lấn chiếm lòng lề đường Hồng Hà thuộc phường Phúc Xá, quận Ba Đình, sát với chợ Long Biên.
Tạo thành khu vực kinh doanh ngay.
Bên ngoài cổng chợ, nhóm đối tượng này xác lập một khu vực riêng và thực hiện bảo kê tại đây.
Trung bình mỗi ngày, nhóm đối tượng này thu từ 10 đến 30 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Ngày 5 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã phối hợp với Công an thành phố Huế và các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ đối tượng Nguyễn Cửu Quốc, trú tại thành phố Huế. Quốc bị bắt để điều tra về hành vi giết người. Vào sáng cùng ngày, Quốc điều khiển xe máy trên đường và xảy ra va chạm giao thông.
ngày năm tháng hai phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh thừa thiên huế đã phối hợp với công an tp huế
và các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ đối tượng nguyễn cửu quốc trú tại tp huế
quốc bị bắt để điều tra về hành vi giết người